Trưa ngày 6 tháng 11, xưởng sản xuất nội thất gỗ nằm trên đường Nguyễn Xiển, phường Trường Thạnh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy lớn kèm theo nhiều tiếng nổ.
Khói đen cuồn cuộn bốc lên cao khiến khu dân cư náo loạn.
Trưa ngày 6 tháng 11, xưởng sản xuất nội thất gỗ nằm trên đường Nguyễn Xiển, phường Trường Thạnh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy lớn kèm theo nhiều tiếng nổ.
Khói đen cuồn cuộn bốc lên cao, khiến khu dân cư náo loạn.
Khoảng 10 giờ 45 phút cùng ngày, người dân tại khu vực số 19 đường Nguyễn Xiển.
Phường Trường Thạnh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghe nhiều tiếng nổ lớn phát ra từ xưởng gỗ.
Sau đó những cột khói bắt đầu bốc lên. Phát hiện cháy.
Nhiều người đã tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Thủ Đức.
Điều 7 xe chữa cháy đến hiện trường cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến triển khai công tác cứu hỏa.
Đến 13 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế, rất may không có ai bị thương.
Tuy nhiên, vụ cháy khiến nhiều tài sản bên trong xưởng nội thất bị thiêu rụi.